Nhằm nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sáng nay tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội đã tổ chức buổi diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ năm 2020 tại khu đô thị Đặng Xá. Đây là một trong những hoạt động kỷ niệm.
Ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy mùng 4 tháng 10.
Tình huống giả định đám cháy xuất phát từ tòa nhà CT 9A, khu đô thị Đặng Xá.
Xã Đặng Xá, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, sau đó lan nhanh sang các tòa nhà bên cạnh.
Do đám cháy bất ngờ nên tại các tòa nhà có rất nhiều người mắc kẹt bên trong.
Nhận được tin báo, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Gia Lâm lập tức báo cáo lãnh đạo công an.
Thành phố Hà Nội, đồng thời chỉ đạo phối hợp, huy động các lực lượng tham gia dập tắt đám cháy.
Nhờ sự vào cuộc nhanh chóng, đồng bộ của các lực lượng liên quan, những người bị nạn đã được.
Cứu chữa kịp thời và tài sản của nhân dân được đưa khỏi đám cháy an toàn.
Không xảy ra thiệt hại về người và tài sản.
Nó đánh giá được cái khả năng thường trực sẵn sàng chiến đấu của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng như các lực lượng hợp quản, xem toàn bộ cái quy trình diễn tập và qua cái quy trình diễn tập này thì để chúng ta áp dụng vào trong thực tế. Ngoài ra, việc diễn tập sát với tình hình thực tế cũng giúp người dân có thêm kinh nghiệm khi sự cố xảy ra.
Thông qua cái buổi diễn tập được tổ chức hôm nay, nó đã tạo điều kiện và giúp cho người dân chúng tôi.
Nhất là những người già và trẻ nhỏ thường xuyên phải ở nhà để nắm bắt được những cái cơ bản của cái việc mà phòng cháy chữa cháy khi có những cái cháy nổ xảy ra.
Buổi diễn tập được đánh giá là thành công, đạt mục tiêu và yêu cầu đề ra.